Trong khuôn khổ của thỏa thuận. Tổng thống đắc cử Mỹ Joe Biden tuyên bố sẽ khôi phục đối thoại với Iran và một trong những bước đầu tiên nhằm xoa dịu căng thẳng với Tehran là tái gia nhập thỏa thuận hạt nhân. Liên minh châu Âu EU đã từ chối những đề xuất mang tính nhượng bộ mà Anh mới đưa ra về vấn đề đánh bắt cá, một trong hai vấn đề gây cản trở chính trong đàm phán quan hệ song phương trong tương lai. Đề xuất mới nhất của Anh trong đàm phán với EU là nước này sẵn sàng cho phép các tàu đánh cá của EU giữ lại 2 phần 3 sản lượng đánh bắt được, tức là cắt giảm khoảng 30% sản lượng đánh bắt tại các vùng biển của Anh của các tàu châu Âu. Tuần trước, Anh kiên quyết yêu cầu EU phải chấp nhận mức cắt giảm 60%. Phía EU cho rằng đề xuất cắt giảm khoảng 30% sản lượng đánh bắt của khối tại các vùng biển của Anh từ năm 2021 là quá cao và chỉ chấp nhận mức cắt giảm từ 15 đến 18%. Triển vọng đạt được thỏa thuận hậu Brexit vẫn còn rất mờ mịt khi chỉ còn chưa đầy 10 ngày nữa, Anh chính thức cắt đứt mọi ràng buộc với EU. Trung Quốc vừa thông báo có thể sẽ hạn chế số lượng ngân hàng mà một nền tảng fintech có thể liên kết.
Kế hoạch hạn chế mối quan hệ giữa các ngân hàng và nền tảng fintech, cũng như các quy định hạn chế mới của Bắc Kinh về hành vi chống độc quyền.
Chính là những tín hiệu rõ ràng nhất cho thấy các công ty công nghệ lớn sẽ không còn hưởng đặc quyền tại quốc gia này.
Quyết định hạn chế mới được đưa ra trong bối cảnh Trung Quốc đại lục tuyên bố sẽ tăng cường giám sát các tập.
Đoàn công nghệ do nghi ngờ một lượng lớn dữ liệu người dùng đã bị các doanh nghiệp này truy cập.
Giới chức Bắc Kinh thậm chí còn cân nhắc áp thuế kỹ thuật số đối với những công ty công nghệ nắm giữ lượng lớn dữ liệu cá nhân.
Không khí độc hại là nguyên nhân gây tử vong của 1,67 triệu người dân Ấn Độ, chiếm 18% trong tổng số ca tử vong ở nước này trong năm 2019. Năm.
Năm 2017, Ấn Độ có 1,24 triệu ca tử vong do ô nhiễm không khí, chiếm 12,5% trong tổng số ca tử vong.
Năm 2019, số ca tử vong do không khí độc hại tại Ấn Độ cao hơn năm 2017 tới 30%.
Thực tế này ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế, gây thiệt hại 36,8 tỷ đô la Mỹ, tương đương với 1,36% GDP của Ấn Độ.
Ba thành phố lớn của Ấn Độ gồm New Delhi, Calcutta và Mumbai.
Nằm trong danh sách.
Thành phố ô nhiễm nhất thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết hiện đã có các quốc gia xuất hiện virus SARS-CoV-2 biến thể là Anh, Iceland, Italia, Hà Lan, Đan Mạch, Australia và Cộng hòa Séc.
Hiện Séc là quốc gia mới nhất thông báo xuất hiện virus SARS-CoV-2 biến thể.
Các nhà khoa học cho rằng đây có thể là lý do khiến một số người bị nhiễm COVID-19 lần thứ hai.
Anh cho biết biến thể virus mới này có tỷ lệ lây nhiễm cao hơn tới 7.
Thể mới của virus SARS-CoV-2. Trong khi chính phủ Anh phải hủy kế hoạch nới lỏng hạn chế dịp Giáng sinh.
Thì các nước châu Âu khác cũng đã khẩn trương ban bố lệnh cấm đi lại.
Thậm chí đóng cửa biên giới trước sự bùng phát về một biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Và bất chấp sự trấn an của lãnh đạo nhiều nước như Anh và Đức rằng không có bằng chứng cho thấy vaccine kém hiệu quả với virus biến thể.
Thì người dân Anh nói riêng và EU nói chung vẫn hoang mang về tình hình hiện nay ở châu Âu.
Chỉ trong vài ngày, biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm cao hơn tới 70%.
Đã được xác định ở nhiều nước ngoài Anh như Đan Mạch, Italia, Hà Lan, Cộng hòa Séc và Australia.
Vốn đang khó khăn vì dịch bệnh, các nước châu Âu không thể mạo hiểm chờ đợi cho tới khi Liên minh châu Âu nhất trí về một cách phản ứng chung.
Hàng loạt nước như Đức, Hà Lan, Pháp, Italia, Áo, Bulgaria đã ban bố lệnh đóng cửa biên giới và cấm bay đối với các chuyến bay từ xứ sở sương mù.
Tuy nhiên, việc các nước quyết định đóng cửa biên giới cũng như dừng các chuyến bay với Anh đã khiến nhiều người dân đổ xô đến các siêu thị để tích trữ hàng hóa do lo ngại về việc thiếu hụt nguồn cung.
Tại chuỗi siêu thị Sainsbury lớn thứ hai ở Anh, chi nhánh ở London, hàng trăm lượt khách tấp nập ra vào mua sắm.
Bên trong nhiều kệ hàng đã bắt đầu trống trơn do người dân đổ xô đi mua đồ tích trữ.
Nhiều người lo ngại rằng nếu tình trạng đóng cửa biên giới như hiện tại tiếp tục kéo dài thì nguồn cung đối với một số mặt hàng sẽ bị thiếu hụt.
Có nhiều kệ hàng đã trống, nhất là ở khu vực đồ sinh hoạt và đồ cho Giáng sinh.
Nhiều người cũng đã đổ xô đến đây mua vì tất cả cửa hàng khác đều đã đóng cửa rồi.
Vẫn còn nhiều người đang xếp hàng để mua đồ với hy vọng còn nhiều sản phẩm trên giá.
Thủ tướng Anh Boris Johnson ngay lập tức trấn an dân chúng và cho biết ông đã điện đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Quốc gia đã tạm thời ngừng hoạt động đi lại với Anh để có phương án mở lại biên giới sớm nhất.
Trước đó, nhiều quan chức chính phủ Anh cũng đã phải lên tiếng kêu gọi người dân không hoảng.
Tôi muốn nhắn nhủ đến thế giới và đặc biệt là những đối tác của Anh rằng chúng tôi hiểu được sự lo lắng của các bạn.
Nhưng ngay sau khi ghi nhận sự xuất hiện của chủng virus mới, chúng tôi đã cung cấp thông tin cho Tổ chức Y tế Thế giới.
Và tiến hành những biện pháp nhằm nhanh chóng hạn chế sự lây lan của virus mới.
Trong khi đó, tâm lý hoang mang không chỉ ảnh hưởng đến những người dân Anh mà còn cả những người dân châu Âu khác đến Anh để du lịch.

Các quốc gia đang rất thận trọng trong diễn biến căng thẳng mới này, quả là một thời điểm khó khăn khi đúng vào dịp Giáng sinh, mọi người muốn đi lại nhiều.
Tôi phải trở lại Anh làm việc vào đầu tháng 1 và thực sự tôi không biết mình sẽ phải xoay sở thế nào nữa. Tây Ban Nha đã hủy hết tất cả các chuyến bay tới Anh rồi.
Trước khi biến thể mới xuất hiện, châu Âu đã rất kỳ vọng sớm kiềm chế được đại dịch khi nhiều nước sẽ bắt đầu tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 từ ngày 27 tháng 12 tới.
Giờ đây, bất chấp sự trấn an của lãnh đạo nhiều nước như Anh và Đức rằng không có bằng chứng cho thấy vaccine kém hiệu quả cho virus biến thể, dư luận vẫn hoang mang đặt câu hỏi.
Bởi biến thể mới vừa xuất hiện thì chưa có đủ thời gian cần thiết để nghiên cứu về hiệu quả phòng ngừa của vaccine.
Bản thân các chuyên gia cũng đã đưa ra các nhận định trái chiều và tỏ ra thận trọng khi đánh giá mức ảnh hưởng của biến thể mới này.
Kể cả nếu mức độ nghiêm trọng khi mắc virus biến thể không tăng so với chủng cũ, việc làm phẳng đường cong dịch bệnh sẽ rất khó có thể thực hiện được khi dịch dễ lây truyền hơn tới 70%. Okay. But what is going to be a problem is that if the virus is spreading, even at the same degree of clinical severity, you get more cases that get
Vì vậy, điều cần thiết hơn lúc này là phải giãn cách xã hội càng nhiều càng tốt.
Các loại virus sẽ không ngừng biến đổi trong quá trình tiến hóa, nhưng theo các chuyên gia, virus SARS-CoV-2 đột biến thông qua thay đổi protein gai trên bề mặt.
Yếu tố giúp nó tránh được tác dụng của thuốc điều trị hay hệ miễn dịch.
Với những diễn biến mới nhất này, Tổ chức Y tế Thế giới khẳng định đang liên lạc chặt chẽ với nhà chức trách Anh để cập nhật thông tin cho người dân.
Bất luận ra sao thì virus biến thể cũng đang đặt thêm thách thức cho EU khi mà các nước châu Âu vẫn chưa thể khống chế được làn sóng dịch trong mùa đông này.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.